Thời tiết nắng nóng kéo dài ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe của con người.
Nguyên nhân là do nắng nóng làm cơ thể dễ mất nước dẫn đến suy nhược, chóng mặt và ngất xỉu.
Vậy đâu là những thói quen có hại và chúng ta nên làm gì để bảo vệ chính mình cũng như người thân trong thời tiết oi nóng như thế này?
Những thói quen có hại trong ngày nắng nóng.
Uống quá ít nước hoặc quá nhiều nước.
Ăn uống đồ lạnh, vừa đi nắng về ăn kem ngay.
Uống nhiều nước ngọt có ga.
Ngủ trên nền nhà lạnh.
Tắm nước lạnh sau khi tập thể dục.
Ngồi điều hòa nhiều.
Tắm vào ban đêm.
Để quạt hướng thẳng vào mặt.
Và uống trà khi đói.
Những điều nên làm trong thời tiết nắng nóng.
Người trưởng thành trung bình cần khoảng từ 2 đến 2,5 lít nước mỗi ngày.
Gồm các dạng nước uống, nước canh, sữa.
Và nguyên tắc là uống từng ngụm nhỏ để cơ thể kịp thích ứng.
Với những người tham gia các hoạt động thể dục thể thao.
Nên bổ sung nhiều nước trước khi tập luyện.
Và cứ 20 phút tập luyện lại bổ sung thêm nước cho cơ thể dù không khát.
Không nên để trẻ trong xe ô tô một mình dù chỉ trong thời gian ngắn.
Khi đi ngoài nắng nóng về.
Nên để thân nhiệt giảm dần.
Nghỉ ngơi từ 15 đến 20 phút.
Ban đầu nên lau người cho cơ thể thích ứng với nhiệt độ của nước rồi mới tắm.
Nếu làm việc ngoài trời.
Lưu ý không làm việc từ 11 giờ trưa đến 14 giờ chiều.
Nghỉ ngơi trong bóng mát thời điểm này.
Sẽ giúp cơ thể tự điều chỉnh nhiệt độ để thích ứng.
Cường độ làm việc vừa phải.
Nên bắt đầu công việc với cường độ chậm rồi tăng dần.
Tránh các thực phẩm nóng và các bữa ăn nhiều dầu mỡ.
Chúng ta chỉ làm cơ thể thêm nóng bức.
Trẻ nhỏ cần mặc trang phục thoáng mát.
Đi ra ngoài cần đội mũ và che ô.